đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước
Sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.